Bộ An ninh Lào hợp tác chặt chẽ và có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước thời gian qua. Bộ trưởng Tô Lâm đã chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đến đồng chí Thủ tướng và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước nước Lào cùng gia đình.